Lễ trao giải cuộc thi Thế hệ bình đẳng sáng tác truyện cổ tích hiện đại đã diễn ra tại Hà Nội.
Cuộc thi do UN Women, Đại sứ quán Ireland và ChildFund Việt Nam phát động.
Đã nhận được sự quan tâm của các tác giả đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Cuộc thi Thế hệ bình đẳng sáng tác truyện cổ tích hiện đại được tổ chức từ ngày 17 tháng 10.
Đến hết ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Ban giám khảo cuộc thi gồm các nhà văn, chuyên gia hoạt động trong lĩnh vực quyền trẻ em.
bình đẳng giới và truyền thông.
Cuộc thi dành cho mọi công dân đang cư trú tại Việt Nam.
Các câu chuyện đoạt giải trong cuộc thi đã nêu bật những vấn đề liên quan tới định kiến giới.
Và vai trò truyền thống của nam giới và nữ giới trong xã hội Việt Nam.
Sự phân chia không đồng đều công việc nhà, chăm sóc trẻ em.
Cũng như các rào cản để phát triển đầy đủ tất cả các giới và các vấn đề nổi cộm khác.